Từ châu Âu, châu Á đến Mỹ, diễn biến dịch Covid-19 đang có xu hướng nghiêm trọng hơn vào dịp cuối năm.
Đặc biệt là khi biến thể Omicron xuất hiện, làm thay đổi kế hoạch phòng chống dịch bệnh của nhiều quốc gia.
Tính đến nay, Omicron đã xuất hiện tại 77 quốc gia và vùng lãnh thổ.
WHO cho rằng biến thể có thể lan rộng đến hầu hết các quốc gia mà không bị phát hiện.
Với tốc độ lây lan chưa từng thấy ở bất kỳ biến thể nào của SARS-CoV-2.
WHO hối thúc các nước cần nhanh chóng có hành động để hạn chế sự lây lan, bảo vệ hệ thống y tế.
Tránh tâm lý chủ quan, ca bệnh nặng ở Hàn Quốc cao kỷ lục.
Trung Quốc phát hiện ca Omicron, Hàn Quốc có số bệnh nhân COVID-19 nặng và ca tử vong vì COVID-19 cao kỷ lục.
Những ngày gần đây đã gây áp lực lớn với hệ thống y tế quốc gia này.
Bộ trưởng Y tế Hàn Quốc Won Dok John cho biết số giường bệnh chăm sóc đặc biệt sắp kín bệnh nhân.
Ở vùng Seoul khi ca bệnh nặng và tử vong tăng do virus lây lan trong nhóm người cao tuổi.
Châu Âu lo lắng vì biến thể Omicron.
Nhiều quốc gia châu Âu đang rất lo lắng khi biến thể Omicron lây lan nhanh.
Bất chấp các biện pháp hạn chế nhập cảnh từ các quốc gia châu Phi, nơi biến thể này lần đầu tiên được phát hiện.
Tại Anh trong vòng 3 tuần qua, biến thể Omicron đã lây lan nhanh, khiến cơ quan an ninh y tế Anh UKHSA.
Đã lo lắng về kịch bản số ca lây nhiễm hàng ngày gia tăng.
sơ ca nhiễm covid mười chín do omicron lây lan nhanh
Do biến thể Omicron gây ra ở Anh hiện vọt lên mức 200.000 ca một ngày.
Chiếm tỷ lệ áp đảo tổng số ca nhiễm được ghi nhận.
Đây là số liệu được Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid đưa ra tại buổi điều trần trước Quốc hội Anh.
Ông Javid cũng cho biết, bùng phát lây nhiễm Omicron là tác nhân chính khiến cho Thủ tướng Boris Johnson.
Đẩy nhanh kế hoạch tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường cho tất cả người trưởng thành và hoàn tất tiêm chủng vào cuối năm nay.
Bộ trưởng Javid nhận định biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ.
Cực kỳ nguy hiểm, đòi hỏi chính quyền phải gấp rút điều phối phản ứng y tế khẩn cấp.
Ông cũng khuyến nghị người dân Anh nên tiêm mũi vaccine tăng cường.
Bởi những đối tượng đã hoàn thành tiêm chủng vẫn có nguy cơ mắc bệnh.
Theo ông, chỉ trong vài ngày nữa đây sẽ là biến thể áp đảo tại Anh.
Trên thực tế, ước đoán về lây nhiễm tại Anh khác với số ca lây nhiễm chính thức.
Vì có những ca nhiễm không triệu chứng hoặc thể nhẹ và người nhiễm chưa bao giờ làm xét nghiệm.
Trong 4 tuần tới, Anh sẽ đối mặt với diễn biến dịch bệnh vô cùng khó khăn do Omicron.
Các chuyên gia dự báo Omicron sẽ thay thế biến thể Delta tại Anh.
Theo giám đốc viện Statens Serum, ông Henrik Ullum.
Ca mắc mới gia tăng sẽ khiến số ca nhập viện ở Anh tăng, đặc biệt là ở nhóm người chưa tiêm vaccine.
Biến thể Omicron sẽ chủ đạo ở Mỹ.
Tại Mỹ, số ca biến thể Omicron khiến cho giới chức y tế lo ngại khi đã lây lan ra ít nhất.
tuy nhiên trong bốn tuần tới anh sẽ đối mặt với diễn biến dịch bệnh vô cùng khó khăn do omicron
Fauci, giám đốc Bệnh viện Truyền nhiễm và Dị ứng Quốc gia Mỹ nhận định.
Omicron sẽ là thách thức vì nó lan rất nhanh.
Giới chức y tế Mỹ cho rằng dù biến thể Omicron đã gia tăng nhanh chóng.
Song vì chính quyền Mỹ có các công cụ cần thiết để ngăn chặn, đó là việc tăng cường tiêm COVID-19.
Trong thực tế, người đã tiêm hai mũi vaccine covid mười chín vẫn có thể mắc covid mười chín.
Thậm chí là tử vong nếu không thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch đơn giản như đeo khẩu trang, giãn cách xã hội.
Trong bối cảnh Omicron xuất hiện, mũi tiêm tăng cường chính là biện pháp giảm thiểu rủi ro với người đã tiêm hai mũi vaccine. Omicron xuất hiện ở Philippines.
Philippines trở thành quốc gia Đông Nam Á tiếp theo ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Sau một loạt các nước khác trong khu vực.
Bộ Y tế Philippines hôm nay ngày 15 tháng 12 xác nhận nước này ghi nhận hai ca nhiễm biến chủng Omicron nhập cảnh.
Thông báo của Bộ Y tế Philippines cho biết hai trường hợp nhiễm biến chủng mới được phát hiện.
Trong 48 mẫu bệnh được giải trình tự gen vào hôm 14 tháng 12.
Cả hai ca bệnh này đều đang được cách ly tại một cơ sở cách ly.
Theo Bộ Y tế Philippines, trong suốt hai trường hợp nhiễm biến chủng Omicron mới tại nước này.
Có một người là công dân Philippines trở về từ Nhật Bản trên chuyến bay của hãng hàng không Philippines Airlines.
Vào hôm 1 tháng 12.
Người bệnh hiện không có triệu chứng, nhưng trước đó có các triệu chứng cảm lạnh và ho khi nhập cảnh.
Bộ Y tế Philippines cho biết.
Ca bệnh còn lại là người mang quốc tịch Nigeria.
Người này xuất phát từ Nigeria đến Philippines trên chuyến bay của hãng hàng không Oman Air vào ngày 30 tháng 11.
Philippines hiện nay ghi nhận hơn 2,8 triệu ca nhiễm, trong đó có hơn 50.000 người tử vong vì Covid-19.
Philippines là quốc gia Đông Nam Á mới nhất ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Campuchia phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Trước đó, Campuchia vào ngày 14 tháng 12 thông báo nước này phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Ca nhiễm là một phụ nữ 23 tuổi có kết quả xét nghiệm dương tính sau khi trở về từ Ghana, một quốc gia châu Phi.
Bộ Y tế Campuchia cho biết người này cũng quá cảnh ở Dubai, Thái Lan trước khi trở về Campuchia vào ngày 12 tháng 12.
Thái Lan vào tháng này ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Bệnh nhân là một người đàn ông có quốc tịch Mỹ, di chuyển từ Tây Ban Nha đến Thái Lan vào hôm 29 tháng 11.
Malaysia cũng ghi nhận ca nhiễm Omicron là một sinh viên 19 tuổi trở về từ Nam Phi.
Singapore, nước láng giềng với Malaysia, cũng xác nhận có hai trường hợp nhiễm biến chủng mới vào hôm 2 tháng 12.
Ngày 9 tháng 12, Singapore phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên trong cộng đồng là một nữ nhân viên sân bay 24 tuổi.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương, Trung Quốc đã ghi nhận hai ca nhiễm biến chủng Omicron ở Quảng Châu và Thiên Tân.
Đều là những người nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc khu hành chính Hồng Kông, Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ.
Cũng đã phát hiện các ca nhiễm biến chủng mới.
Ca bệnh nặng ở Hàn Quốc cao kỷ lục, Trung Quốc phát hiện ca Omicron.
Hàn Quốc có số ca bệnh nhân COVID-19 nặng và tử vong vì COVID-19 cao kỷ lục.
Những ngày gần đây gây áp lực lớn với hệ thống y tế quốc gia này.
Theo CNN, số ca bệnh COVID-19 nặng đang ở mức 906, còn số ca tử vong ở nước này đã tăng lên 4.
Sau khi có kỷ lục 94 ca tử vong vào ngày 14 tháng 12.
Số ca mắc covid mười chín trong ngày 14 tháng mười hai.
Ở Hàn Quốc cũng cao kỷ lục với 7.843 ca.
Bộ trưởng Bộ Y tế Won Dok John cho biết số giường bệnh chăm sóc đặc biệt đang sắp kín bệnh nhân.
Ở vùng Seoul khi ca bệnh nặng và tử vong tăng do virus lây lan trong nhóm người cao tuổi.
Còn tại Trung Quốc, ngày 14 tháng 12, nước này đã ghi nhận ca nhiễm COVID-19 thứ hai.
Do biến thể Omicron gây ra.
Song song với biến thể Omicron, Trung Quốc cũng phải đối phó với đợt bùng phát dịch Covid-19 ở các địa phương.
Tại tỉnh Chiết Giang.
Trong đợt bùng dịch đầu tiên ở tỉnh năm nay, hàng chục nghìn người dân bị cách ly.
Hoạt động kinh doanh bị đình chỉ, các chuyến bay và sự kiện cũng bị hủy bỏ.
Tỉnh Chiết Giang xác nhận 74 ca lây nhiễm trong cộng đồng có biểu hiện triệu chứng, tăng gấp đôi.
So với 38 ca trong ngày 11 tháng 12, nâng tổng số ca mắc COVID-19 ở tỉnh này lên 173 ca.
Kể từ khi xuất hiện ca đầu tiên trong đợt dịch mới nhất này.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết đợt bùng phát mới nhất này đang lây lan với tốc độ tương đối nhanh.
Trong khi tình hình dịch bệnh ổn định trên toàn quốc.
Diễn biến trên cho thấy Trung Quốc chật vật với chiến lược Zero Covid.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã xếp Omicron vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Do biến chủng này có chứa tới 32 đột biến trên protein gai.
Cấu trúc có thể tác động đến khả năng lây lan, né miễn dịch của virus.
Tại Đông Nam Á, tuy số ca nhiễm Omicron tương đối ít.
Song các nước cũng bắt đầu siết chặt các biện pháp kiểm soát nhập cảnh.
Trong đó cấm nhập cảnh đối với một số nước châu Phi bị cho là có nguy cơ cao.
Đối với biến chủng Omicron.
Giới quan sát cho rằng sự xuất hiện của Omicron sẽ ảnh hưởng đến đà phục hồi.
Của các nước Đông Nam Á khi các nước trong khu vực bắt đầu nới lỏng hạn chế.
Mở cửa trở lại sau gần 2 năm kể từ khi Covid-19 bùng phát.
Ngay lập tức, phản ứng tại Đông Nam Á đối với biến thể Omicron như sau.
Các quốc gia Đông Nam Á đã áp đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với 10 quốc gia.
Ở vùng phía nam châu Phi.
Mặc dù Campuchia đã gỡ bỏ quyết định này vào ngày 6 tháng 12.
Malaysia tạm dừng các kế hoạch lập hành lang du lịch dành cho người hoàn thành.
Tiêm chủng với các nước có nhiều ca nhiễm Omicron.
Singapore siết chặt yêu cầu sàng lọc với hành khách nhập cảnh.
Đóng băng hành lang du lịch với UAE, Saudi Arabia và Qatar.
Indonesia nâng gấp đôi số ngày cách ly bắt buộc từ 3 ngày lên 7 đến 10 ngày.
Thái Lan yêu cầu du khách phải ngủ ít nhất một đêm tại khách sạn cách ly.
Để chờ kết quả xét nghiệm.
Đứng trước nguy cơ về sức hủy diệt siêu biến thể Omicron.
Giám đốc khu vực Đông Nam Á Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhắc nhở các quốc gia Đông Nam Á.
Không nên buông lỏng cảnh giác trong bối cảnh thế giới đang lo lắng về biến thể đáng lo ngại Omicron.
Rủi ro mà Omicron gây ra hiện vẫn chưa rõ, nhưng Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã gọi nó là biến thể đáng lo ngại.
Các chính phủ cũng không chờ giới khoa học tìm hiểu kỹ hơn về Omicron.
Và đã nhanh chóng áp đặt hạn chế chuyến bay, nhập cảnh từ một số nước châu Phi.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Phi phản đối mạnh mẽ lệnh cấm nhập cảnh.
Với người tới từ các quốc gia có mắc Omicron.
Nhận xét về động thái trên, một số người cho rằng nó có thể giúp các nước.
Có thêm thời gian áp đặt các biện pháp y tế mới để đề phòng.
Một số người lại cho rằng hạn chế nhập cảnh không có mấy tác dụng trong ngăn chặn virus lây lan.
Và có thể tạo cảm giác an toàn sai lầm.
Ông Mark Woodhouse, giáo sư bệnh truyền nhiễm tại Đại học Edinburgh, nhận định.
Cấm nhập cảnh có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn chặn một biến thể.
Có khả năng lây lan cao.
Tiến sĩ Amesh Adalja, chuyên gia bệnh truyền nhiễm tại Đại học Johns Hopkins.
Cũng có nhận định tương tự, ông cho rằng áp đặt các biện pháp hạn chế nhập cảnh.
Khiến các chính trị gia có vẻ như đang làm điều gì đó nhưng lại không có hợp lý.
Khi các nước giờ đã có vaccine và xét nghiệm nhanh để phát hiện biến thể.
Trong khi đó, Aretano, chuyên gia dịch tễ hàng đầu tại Thụy Điển, nói rằng.
Cấm nhập cảnh sẽ không có hiệu quả lớn, trừ với các nước có chuyến bay thẳng.
Tới vùng đang có biến thể Omicron.
Ông nói cơ bản là không thể theo dõi mọi luồng giao thông đi lại.
Về phần mình, ông Jeffrey Barrett tại viện Wellcome Sanger cho rằng phát hiện sớm.
Biến thể mới có thể giúp các biện pháp hiện nay có tác động lớn hơn thời điểm.
Biến thể Delta mới xuất hiện.
Ông nói quá trình giám sát ở Nam Phi và các nước gần đó tốt đến mức.
Hoặc hạn chế đi lại trước kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới sắp tới.
Một số chuyên gia cho rằng sẽ khó thuyết phục người dân Nam Phi tuân theo.
Các quy định về phong tỏa toàn quốc.
Các nhóm doanh nghiệp, bao gồm Hội đồng Doanh nghiệp Người da màu.
Và doanh nghiệp vì Nam Phi. Cho rằng nên áp dụng giãn cách xã hội.
Hạn chế đi lại của từng cá nhân hoặc ban hành điều kiện bắt buộc tiêm chủng.
Hơn là thắt chặt điều kiện kinh doanh, biện pháp được gọi là bản án tử hình.
Đối với các doanh nghiệp.
Hiện tại mới chỉ có 24,1% dân số trong độ tuổi trưởng thành ở Nam Phi.
Đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus vào ngày 14 tháng 12 cho biết.
Kể từ khi bắt đầu xuất hiện ở Nam châu Phi vào tháng trước, biến chủng.
Omicron cho đến nay đã được ghi nhận ở 77 quốc gia trên thế giới.
Ông Tedros cho rằng Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Ở bất kỳ biến chủng nào trước đây, thậm chí biến chủng này có thể đã xuất hiện.
Ở hầu hết các quốc gia, ngay cả khi nó chưa được phát hiện.
Khu vực Đông Nam Á từng là tâm dịch Covid-19 nhưng tỷ lệ tiêm vaccine cao hơn.
Cộng với tỷ lệ phơi nhiễm virus SARS-CoV-2 trước đó và việc người dân.
Đã quen sống chung với Covid-19, cho thấy khu vực này sẽ né tránh đi vào vết xe đổ.
Vào giữa năm nay.
Trên 70 quốc gia đã ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron, nhưng cho đến nay.
Không có ca tử vong liên quan đến nó.
Một nghiên cứu tại Nam Phi mới đây cũng chỉ ra rằng bệnh nhân nhiễm Omicron.
Chỉ có các triệu chứng thể nhẹ. Các chuyên gia cho rằng chưa cần thiết.
Phải áp đặt các lệnh giới hạn đi lại mới.
Trong bối cảnh thông tin về ca tử vong đầu tiên chưa được xác minh rõ ràng.
Biến chủng mới đang lây lan quá nhanh, kèm theo những cảnh báo nguy hiểm của nó.
Thì việc quan trọng nhất vẫn là chủ động bảo vệ bản thân trước đại dịch.
Tuân thủ 5K, hạn chế đến nơi đông người và thường xuyên cập nhật tin tức.
Về Covid-19 là những việc bạn cần làm ngay lúc này.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp lại.
Ở những tin tức tiếp theo.